Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức hội thảo khoa học chuyên đề.
Ứng dụng kỹ thuật phẫu thuật nội soi tại Bệnh viện Đa khoa tuyến huyện.
Đông đảo cán bộ bác sĩ các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đã đến tham dự và thảo luận về kỹ thuật phẫu thuật nội soi.
Kỹ thuật phẫu nội soi được ứng dụng tại bệnh viện tuyến huyện ở Thanh Hóa từ năm 2010.
Đến nay đã có 20 bệnh viện tuyến huyện triển khai kỹ thuật này.
Không chỉ bước đầu phát huy hiệu quả trong chẩn đoán và điều trị.
Nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh tại tuyến y tế cơ sở.
Đưa kỹ thuật này về bệnh viện đa khoa tuyến huyện.
Thiết thực giảm tải cho bệnh viện tuyến trên, tiết kiệm chi phí, thời gian cho người bệnh.
Hội thảo là cơ hội cho đội ngũ y bác sĩ cập nhật thêm những kiến thức, kỹ năng.
Kinh nghiệm trong triển khai kỹ thuật phẫu thuật nội soi vào chuẩn đoán và điều trị.
Là diễn đàn thực tiễn áp dụng kỹ thuật cao tại bệnh viện đa khoa tuyến huyện.
Qua đó củng cố cơ sở khoa học, hiệu quả và đưa kỹ thuật phẫu thuật nội soi.
Thành thường quy thực hiện tại các bệnh viện đa khoa tuyến huyện.
Tạo điều kiện cho người bệnh được tiếp cận dịch vụ kỹ thuật cao tại cơ sở.